Sau khi kết thúc phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, phóng viên của truyền hình Nhân dân đã có ghi nhận về những ý kiến khác nhau của cử tri chung quanh những vấn đề được nêu ra trong phiên chất vấn.
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi.
Tại các phiên chất vấn, nhiều vấn đề được các đại biểu Quốc hội đặt ra đã nhận được sự quan tâm, theo dõi của cử tri và nhân dân.
Trong đó cử tri đặc biệt quan tâm đến các câu hỏi của đại biểu Quốc hội về vấn đề mạng xã hội và an ninh mạng.
Trong xã hội đời thường nó đẻ ra bao nhiêu những cái tội phạm thì trên mạng nó có từng cái tội phạm, ví dụ các cái tội phạm về khủng bố, các cái tội phạm về mại dâm, các cái tội phạm về cờ bạc, vân vân.
Nhưng các vấn đề đấy đều chưa được đáp ứng thỏa mãn để đảm bảo cái tính an ninh của một quốc gia trên mạng. Vậy thì theo tôi thì trong cuộc họp vừa rồi thì theo tôi biết thì Bộ trưởng Thông.
Tin truyền thông mà là mới thì chưa thể trả lời một cách đầy đủ để đáp ứng với các cái quan tâm của người dân cũng như cử tri như chúng tôi được. Và chúng tôi muốn đưa ra cái điều này.
Để Quốc hội quan tâm hơn. Bên cạnh vấn đề về an ninh mạng, cử tri cũng rất quan tâm tới vấn đề tăng cường an ninh, trật tự xã hội.
Chất vấn chưa đúng với cái tình hình an ninh trật tự của xã hội.
Vì thế cho nên Bộ trưởng Bộ Công an trả lời cũng không sát.
Chứ còn cái thực chất, cái an ninh trật tự của xã hội mà thì hiện nay nói thật ra hết sức phức tạp.
Bộ trưởng cũng lên cũng còn nói là bởi vì do kinh tế, thanh niên không có công ăn việc làm cho nên đi ăn cắp, ăn trộm, ăn cướp, giật, giết người.
Lấy của, vân vân và vân vân. Cái đó nó chỉ một phần.
Trong phiên chất vấn chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt Chính phủ trả lời và làm rõ một số vấn đề mà các đại biểu Quốc hội nêu ra.
Phần trả lời của Thủ tướng đã đáp ứng được sự mong đợi, kỳ vọng của cử tri và nhân dân.
Sau 3 ngày chất vấn thì tôi cho rằng là Thủ tướng đã lắng nghe được các cái ý kiến phát biểu của tư lệnh ngành, của các thành viên chính phủ, rồi của các đồng chí phó thủ tướng, phúc đáp những vấn đề nghị trường Quốc hội đặt ra mà đã trả lời thỏa đáng những vấn đề cử tri đặt ra. Tuy nhiên, nhưng mà để làm sâu sắc thêm các vấn đề cụ thể mà Quốc hội quan tâm nhất, cử tri quan tâm nhất.
Thì Thủ tướng đã khái quát hóa và đã cung cấp thêm các cái thông tin để làm rõ từng các vụ việc cụ thể của các lĩnh vực khác nhau mà các bộ trưởng đề cập chưa hết.
Thì tôi cho rằng cái phát biểu của Thủ tướng nó mang tính khái quát rất cao, nhưng đồng thời nó cũng lại đáp ứng được những cái mong đợi của cử tri.
Người ta cần mong muốn, cần phải làm rõ được những cái nội dung mà Quốc hội quan tâm.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã thành công tốt đẹp, đáp ứng được những mong mỏi, kỳ vọng của cử tri và nhân dân cả nước.